Theo Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, vụ việc đối tượng Huỳnh Văn Chủng lái xe bán tải gây tai nạn chém nhiều người đi đường từ Long Thành, Đồng Nai về tới Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng liên quan tới vụ việc này, 18 h ngày 17 tháng 4, Đại úy Chu Quang Sáng, tổ tuần tra kiểm soát PC08 đã qua đời do đa chấn thương.
Sáng cùng ngày, Đại úy Sáng bị đa chấn thương sau khi bị đối tượng Huỳnh Văn Chủng ép xe tuần tra, khiến anh cùng đồng đội ngã xuống đường.
Trước đó, đối tượng Chủng đã lái xe tải va chạm với nhiều người đi đường, dùng rìu tấn công và làm bị thương một số người.
Về phần đối tượng Huỳnh Văn Chủng, qua làm việc, công an thị xã Phú Mỹ xác định test nhanh ma túy và nồng độ cồn thời điểm lái xe, Chủng đều âm tính.
Tuy nhiên gia đình Chủng đã xuất trình sổ điều trị tâm thần ngoại trú của Chủng.
Trong xe ô tô gây tai nạn tìm thấy giấy phép lái xe do Chủng đứng tên là chủ xe ô tô cấp tháng 10 năm hai.
Trùng cũng mới đổi bằng lái xe tháng 11 năm 2018.
Tạm thời Chủng được công an thị xã Phú Mỹ đưa đi bệnh viện tâm thần để kiểm tra, chờ điều tra xử lý tiếp.